Ngành thủy sản Khánh Hòa đang tích cực triển khai nhiều biện pháp để khắc phục những tồn tại mà Liên minh châu Âu EU đã rút thẻ vàng cảnh báo đối với hải sản xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường này.
Cảng Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, cảng cá lớn nhất khu vực Nam Trung Bộ, những ngày này luôn tấp nập tàu thuyền chuẩn bị vươn khơi.
Mỗi chuyến ra khơi đánh bắt xa bờ, công suất trên 400 cv là không dưới 100 triệu đồng.
Trước đó, việc quan trọng mà bất cứ chủ tàu nào cũng phải thực hiện đó là làm các thủ tục hành chính như đăng ký ngày xuất bến, vùng biển đánh bắt và số lao động trên tàu. Bắt ở Trường Sa rồi 20 đến 25 ngày ngoài bờ, giả giấy tờ là trình đi trình biên phòng rồi trạm đồn rồi hết chứ.
Ngư dân Khánh Hòa chủ yếu khai thác ở các ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa, DK1.
Mới đây, đoàn công tác của EU.
Đã kiểm tra tại các cảng cá trên địa bàn tỉnh, làm việc với các doanh nghiệp xuất khẩu trên địa bàn.
Qua các lần kiểm tra, đoàn xác định Khánh Hòa cơ bản bảo đảm các quy định của EU về nguồn gốc hải sản xuất khẩu vào thị trường này.
Tuy nhiên không phải vì thế mà tỉnh không quan tâm đến thẻ vàng của EU.
Cái vấn đề mà coi như là khai thác mà cái vùng biển ở nước bạn là cũng ít chứ không phải nhiều.
Là tổ chức tuyên truyền và gắn ba nô đó, làm ba nô để mà cho coi.
Các cái tàu cá người ta biết được cái phạm vi vùng biển của mình là chỗ nào.
Cái vùng trồng lấn ở chỗ nào để người ta coi như là khi mà khai thác những vùng biển đó.
Thì người ta cẩn thận hơn và người ta có cái sự đề phòng trước.
Cái việc mà tàu cá nước lực lượng nước ngoài đi qua bên vùng biển thì sẽ có cái biện pháp.
Không có cho hưởng các chính sách của nhà nước.
Ngoài những giải pháp trên, Tri cục Thủy sản tỉnh Khánh Hòa còn xây dựng.
Nhân rộng các mô hình chuỗi liên kết trong khai thác.
Chế biến, tiêu thụ sản phẩm hải sản.
Dựa trên cơ sở thành công của các chuỗi liên kết đang có.
Tri cục Thủy sản tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục vận động ngư dân tham gia các chuỗi này.
Đồng thời xây dựng thêm các chuỗi liên kết mới nhằm xóa bỏ thẻ vàng mà Liên minh châu Âu EU đưa ra.
Với mặt hàng thủy sản khi xuất khẩu vào thị trường này.